Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp bà Rara Flower, trưởng đại diện UNICEF tại Việt Nam.
Chúc mừng bà Rara Flowers vừa được bổ nhiệm làm trưởng đại diện Quỹ Nhi đồng của Liên Hợp Quốc UNICEF tại Việt Nam từ tháng 5 năm 2000.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ tin tưởng bà Rara Flowers sẽ có một nhiệm kỳ mới thành công.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh Việt Nam tham gia Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền trẻ em vào năm 1990 mà không bảo lưu bất kỳ điều khoản nào.
Điều này thể hiện quan điểm của Việt Nam trong việc quan tâm đến đối tượng là trẻ em.
Bà Rara Flowers vui mừng khi nhận thấy UNICEF có mối quan hệ hợp tác tốt đẹp, hiệu quả với Quốc hội Việt Nam.
Sự hợp tác đã góp phần nâng cao năng lực đại biểu dân cử, giám sát thực hiện quyền trẻ em tại Việt Nam qua các giai đoạn từ năm 2006 đến nay.
Nhấn mạnh trong thời gian tới, UNICEF sẽ tiếp tục hỗ trợ tích cực Việt Nam thực hiện hiệu quả những cam kết quốc tế và quy định pháp luật về chăm sóc và bảo vệ trẻ em.